Bộ Xây dựng và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ đã phối hợp triển khai kế hoạch hành động tăng trưởng xanh ngành xây dựng.
Đây là kế hoạch nhằm cụ thể hóa các nhiệm vụ và mục tiêu của ngành trong chiến lược quốc gia về tăng trưởng xanh đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Kế hoạch đã đặt ra các mục tiêu cụ thể về công nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng, quy hoạch đô thị và đầu tư cải tạo hạ tầng kỹ thuật đô thị, nhà ở đô thị.
Theo đó, đến năm 2020, giảm phát thải nhà kính, gây hiệu ứng nhà kính từ 8 đến 10% so với năm 2010.
Đến năm 2030 là 50% đô thị lớn và vừa đạt tiêu chí đô thị xanh.
Về nhà ở đô thị, kế hoạch hướng đến việc xây dựng và triển khai kế hoạch tổng thể cải tạo chung cư cũ, kết hợp xây dựng các không gian nhằm nâng cao chất lượng nhà ở.
Chúng tôi tập trung cái việc thứ nhất là cụ thể hóa của kế hoạch hành động tăng trưởng xanh của chính phủ.
Về việc là rà soát và có hoàn thiện về thể chế các văn bản quy phạm pháp luật do Bộ Xây dựng là dự thảo trình Chính phủ ban hành cũng như Bộ Xây dựng sẽ ban hành.
Liên quan đến các cái lĩnh vực chủ yếu là về phát triển đô thị theo hướng xanh, hai là phát triển vật liệu xây dựng xanh thân thiện với cả môi trường.
Ở đây thì cái công trình xanh mà công trình tiết kiệm năng lượng.
Thực ra thì với những cái sản phẩm mà Viglacera hiện tại đang sản xuất thì chúng tôi khẳng định là chúng tôi ứng dụng cho các cái tòa nhà mà xanh được từ gạch ốp lát, sứ vệ sinh, từ gạch xây đến kể cả bây giờ đến là kính tiết kiệm năng lượng bên ngoài.
Kế hoạch hành động tăng trưởng xanh, ngành xây dựng đã nhận được sự hỗ trợ từ các cơ quan phát triển quốc tế Hoa Kỳ.
Trong thời gian tới, chương trình này rất cần sự hỗ trợ về nguồn kinh phí, chuyên gia và đào tạo nhân lực để triển khai các mục tiêu trên thực tế.